Tỉnh Hậu Giang vừa tổ chức họp mặt kỷ niệm 15 năm chia tỉnh Cần Thơ thành tỉnh Hậu Giang.
Và thành phố Cần Thơ trực thuộc Trung ương.
Đến dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các bậc lão thành cách mạng.
Mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo tỉnh Cần Thơ, Hậu Giang qua các thời kỳ.
Cùng đông đảo người dân địa phương.
Từ một tỉnh được xem là nghèo nhất vùng, sau 15 năm, Hậu Giang đã vươn lên.
Mức phát triển trung bình so với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đây là kết quả có ý nghĩa vô cùng quan trọng, khẳng định tính đúng đắn.
Và tầm nhìn của Trung ương, Quốc hội, Chính phủ khi quyết định thành lập tỉnh Hậu Giang.
Đồng thời khẳng định những nỗ lực là minh chứng cho tinh thần đoàn kết.
Trách nhiệm, chủ động, sáng tạo của Đảng bộ, chính quyền.
Và sự đồng thuận cao của nhân dân và doanh nghiệp, là nền tảng vững chắc.
Để Hậu Giang phấn đấu đến năm 2020 trở thành tỉnh khá của vùng như mục tiêu đã đề ra.